Ngày 12 tháng 11, hãng dược phẩm Anh Thụy Điển AstraZeneca đã thông báo hãng này đang dự định chuyển đổi dần để thu về mức lợi nhuận khiêm tốn với các hợp đồng thương mại cung cấp vaccine COVID-19 mới, thay vì duy trì mô hình phi lợi nhuận như trước.
Khoản lợi nhuận hạn chế từ vaccine trong quý 4 sẽ dùng để bù đắp chi phí liên quan đến hỗn hợp kháng thể được phát triển để ngăn ngừa và điều trị COVID-19.
Theo đó, ông Pascal Soriot, giám đốc điều hành AstraZeneca nhấn mạnh, hãng đang đưa ra mức giá phải chăng và theo nhiều cấp độ, phụ thuộc khả năng chi trả của từng quốc gia.
Theo ông, loại vaccine COVID-19 do AstraZeneca hợp tác phát triển cùng Đại học Oxford của Anh sẽ không trở thành nguồn thu lợi nhuận khổng lồ.
Doanh thu từ vaccine COVID-19 của AstraZeneca trong quý 3 là 1,1 tỷ đô la Mỹ, thấp hơn nhiều so với 13 tỷ đô la Mỹ của Pfizer và 4,8 tỷ đô la Mỹ của Moderna.
Công ty còn công bố lỗ ròng 1,65 tỷ đô la Mỹ trong quý 3 so với mức lợi nhuận sau thuế 651 triệu đô la Mỹ vào cùng kỳ năm ngoái, một phần do tăng chi phí nghiên cứu và phát triển nhiều chương trình, bao gồm phương pháp điều trị COVID-19.
AstraZeneca đã cam kết bán vaccine với giá gốc trong thời kỳ đại dịch và đang tính phí khoảng 5 đô la Mỹ một liều.
Tuy nhiên, theo giám đốc AstraZeneca, mọi người phải chấp nhận rằng COVID-19 đang trở thành bệnh đặc hữu, đồng thời phải học cách sống chung với nó.
Đồng nghĩa với khả năng tiêm nhắc lại thường xuyên.
Vị giám đốc cũng chia sẻ, ông không hối hận vì mô hình phi lợi nhuận mà AstraZeneca đã từng duy trì, trong khi các hãng vaccine khác thu về lợi nhuận lớn.
Tất cả chúng tôi đều vô cùng tự hào về ảnh hưởng mà AstraZeneca đem lại. Chúng tôi đã cứu 1 triệu sinh mạng và hàng triệu người khỏi nguy cơ nhập viện.
Tính đến cuối tháng 9 vừa qua, AstraZeneca đã cung cấp hơn 145 triệu liều vaccine COVID-19 cho các quốc gia thu nhập thấp và trung bình.
Thông qua cơ chế COVAX của Tổ chức Y tế Thế giới, chiếm một nửa nguồn cung của COVAX. Con số dự kiến tăng lên 250 triệu liều vào cuối năm nay.
AstraZeneca cam kết tiếp tục cung cấp vaccine cho những nước nghèo nhất với giá gốc.
Tối ngày 12 tháng 11, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết số ca mắc COVID-19 tại thành phố những ngày gần đây gia tăng với 5 địa phương đứng đầu bao gồm.
Huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn, quận Bình Tân, quận 12 và thành phố Thủ Đức.
Cụ thể, từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận số ca mắc mỗi ngày đều trên 1.000 ca, trong đó cao nhất là ngày 10 tháng 11 ghi nhận 1.414 ca nhiễm, còn ngày 12 tháng 11 là 1.388 ca.
Theo bác sĩ Vĩnh Châu, đây là kết quả tất yếu khi thành phố mở cửa, bỏ giãn cách xã hội.
Quan điểm của ngành y tế là thích ứng linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín, sống chung với virus sars cov hai chứ không phải sống chung với dịch.
Nếu để dịch quay trở lại, bệnh nặng và chết người, cần phải có biện pháp ứng phó với dịch ngay.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm bày tỏ hy vọng tỷ lệ tiêm vaccine bao phủ và hệ thống y tế được củng cố sẽ là tiền đề quan trọng cho giai đoạn tới.
Theo thống kê, số ca tử vong ở tp Hcm những ngày gần đây gia tăng, từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 11 đều trên 35 ca mỗi ngày, trong đó cao nhất là ngày 10 tháng 11 có 43 ca, còn ngày 12 tháng 11 là 32 ca tử vong.
Phân tích số liệu tử vong những ngày gần đây, Sở Y tế ghi nhận số ca tử vong tăng so với trước, đa số là người lớn tuổi trên 65 tuổi có bệnh nền, trong đó khoảng 50% chưa được tiêm vaccine vì đây là những người có bệnh nền, thậm chí bị tai biến mạch máu não, nằm một chỗ trong thời gian dài.
Bác sĩ Vĩnh Châu nhận định, cũng có những trường hợp người lớn tuổi đã được tiêm vaccine nhưng có thể do cơ địa yếu, đáp ứng vaccine thấp dẫn đến tử vong.
Như vậy, nếu cứ để f tăng lên thì số ca nặng cũng tăng lên tương ứng.
Dù thấp hơn rất nhiều so với giai đoạn trước, đây là điều rất đáng lo.
Ông cho biết hiện ngành y tế đã chuẩn bị 4 kịch bản, bao gồm cả tình huống xấu nhất là dịch bùng phát như thời gian qua.
Tuy nhiên, không ai mong muốn quay lại thêm một lần nữa.
Ngoài các bệnh viện dã chiến cấp thành phố thì các quận, huyện và thành phố Thủ Đức cũng đang thành lập bệnh viện dã chiến cấp huyện tiếp nhận F0 không thể cách ly tại nhà.
Các khu công nghiệp, khu chế xuất hình thành các khu cách ly ở khu công nghiệp dành cho F0 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ. Các nhà khoa.
Vừa phát hiện kháng thể có khả năng vô hiệu hóa virus corona mà con người từng biết.
Không những vậy, kháng thể còn tiêu diệt mọi biến chủng của SARS-CoV-2, kể cả biến chủng Delta.
Kháng thể này được đặt tên là DH10.
Các bằng chứng nghiên cứu cho thấy kháng thể có khả năng ngăn ngừa lây nhiễm và điều trị hiệu quả COVID-19, theo Daily Mail.
DH1047 hoạt động bằng cách bám vào tế bào virus, sau đó vô hiệu hóa và ngăn không cho virus tái tạo.
Các nhà khoa học tại Đại học Bắc Carolina ở Chapel Hill, Mỹ.
và Đại học Duke nước Mỹ thực hiện nghiên cứu này.
Nhóm nghiên cứu tin rằng kháng thể DH1047 cũng có thể chống lại những chủng virus corona mới trong tương lai.
nếu không may chúng lây nhiễm từ động vật sang người.
Để phát hiện DH1047, nhóm nghiên cứu đã xác định và phân tích 1.700 kháng thể virus corona.
Trong đó có 50 kháng thể có khả năng bám vào tế bào virus của SARS-CoV-2 và SARS-CoV-1.
Loại virus gây ra hội chứng hô hấp cấp tính nặng SARS vào những năm 2000.
Khi kháng thể bám được vào virus.
Thì nó sẽ vô hiệu hóa được virus đó.
Trong số 50 kháng thể trên thì DH1047 đặc biệt hiệu quả.
DH1047 có thể bám vào mọi loại virus corona trên cả con người và động vật.
Bất kể virus có đột biến và sản sinh ra nhiều biến thể.
Điều này cũng có nghĩa là DH1047 vẫn có thể hiệu quả với những loại virus corona lây nhiễm sang người trong tương lai.
Các nhà nghiên cứu đã thử nghiệm DH1047 trên những con chuột đã tiếp xúc với mầm bệnh COVID-19.
Kết quả là những con chuột vẫn khỏe mạnh.
Các thử nghiệm sau đó cũng cho thấy.
Kháng thể này cũng vô hiệu hóa với biến chủng Delta và nhiều chủng virus corona khác có thể lây nhiễm từ động vật sang người.
Đây là kháng thể có tiềm năng trở thành phương thuốc giúp ngăn chặn dịch bệnh hiện nay.
Tiến sĩ Barton Haynes, một thành viên của nhóm nghiên cứu tại Đại học Duke cho biết.
Hiện tại, phương pháp điều trị bằng kháng thể đơn dòng được xem là một trong những phương pháp điều trị COVID-19 hiệu quả nhất.
Phương pháp điều trị này hoạt động bằng cách bơm vào cơ thể bệnh nhân kháng thể COVID-19 để hỗ trợ hệ miễn dịch tiêu diệt virus.
Phương pháp trên đặc biệt hiệu quả với những người chưa được tiêm chủng, mắc bệnh nặng hay có hệ miễn dịch yếu.
Nhóm nhà nghiên cứu tin rằng nếu kết hợp điều trị kháng thể đơn dòng với DH1047 sẽ giúp điều trị COVID-19 hiệu quả hơn rất nhiều.